Chiều ngày 12 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hà Quang Danh, 25 tuổi, trú tại phường 9 thành phố Trà Vinh về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo kết quả điều tra, chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh về bệnh viện Thiên Ân thành phố Trà Vinh.
Khi đến phường 7 thành phố Trà Vinh thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó thì nhóm người này chạy theo chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an thành phố Trà Vinh vào cuộc điều tra và triệu tập Hà Quang Danh, Nguyễn Thị Mỹ Chi 20 tuổi và Huỳnh Thúy Nhi 24 tuổi đều trú tại tỉnh Trà Vinh lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Danh đã thừa nhận hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối với Chi và Nhi, cơ quan công an tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.